hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trở bệnh nặng. Hồng Kông chuẩn bị ra sao để đảm bảo cho học sinh quay trở lại học trực tiếp? Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin toàn cảnh ngày hôm nay, ngày 14 tháng 4.
Và không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức đầu tiên.
Các trường tại tp hcm đang gấp rút nhập thông tin trẻ từ 5 đến 11 tuổi lên hệ thống tiêm chủng.
Tiếp tục vận động phụ huynh còn do dự, đồng thuận tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ.
Tại trường tiểu học Hòa Bình, quận 1, cô Tống Thị Mai Hương, phó hiệu trưởng cho biết.
Trường vẫn đang cập nhật thông tin học sinh hàng ngày lên cổng dữ liệu tiêm chủng.
Đồng thời hướng dẫn giáo viên, cán bộ nhà trường về công tác tiêm chủng an toàn.
Trường cũng thông tin đầy đủ về tác dụng, kế hoạch tiêm, số lượng mũi tiêm.
Tiêm loại vaccine nào, quy trình tiêm chủng cho từng giáo viên chủ nhiệm.
Để phổ biến đến phụ huynh học sinh từng lớp.
Nhưng nhiều bậc cha mẹ vẫn không đồng ý hoặc còn lưỡng lự cho trẻ tham gia tiêm chủng.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ phụ huynh của trường đồng ý cho trẻ tiêm vaccine covid mười chín.
Chỉ khoảng hơn 50%. Do đó trường cũng đang tiếp tục vận động.
Thuyết phục để phụ huynh hiểu vaccine có thể phòng ngừa dịch bệnh dù không bảo vệ 100%.
Cha mẹ nào chưa hiểu về vaccine có thể gọi hỏi bộ phận y tế của trường để được giải đáp.
Theo cô Đặng Khoa Linh Lan, cán bộ phụ trách y tế của trường cho biết.
Lý do phụ huynh đưa ra là lo lắng về sức khỏe của con còn quá nhỏ tuổi để tiêm.
Trong khi vaccine mới, họ sợ xảy ra chuyện gì sau tiêm.
Có nhiều cha mẹ lo ngại tiêm xong có bị gì hay không nên họ chờ đợt một xong mới đăng ký đợt hai.
Cũng có nhiều người đọc thông tin không chính thống về vaccine trên các trang mạng.
Rồi lo sợ không cho con tiêm. Hoặc nhiều học sinh đã là F0 nên cha mẹ cho rằng không cần tiêm nữa.
Ngoài ra, một số học sinh có bệnh nền nên phụ huynh không đăng ký tiêm.
Chia sẻ về vấn đề này, cô Lê Thị Quy Thục.
Phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Du, quận 1 cho biết.
Dù nhà trường đã thông tin đầy đủ lợi ích của việc tiêm vaccine và động viên phụ huynh.
Nhưng tỷ lệ đồng thuận chỉ đạt một nửa. Ngay cả những phụ huynh lớp 7, 8, 9 cũng không đồng ý.
Ở trường có một số cha mẹ các khối lớp này không cho con tiêm.
Bên cạnh đó, việc thiếu mã định danh cũng đang gây chậm trễ trong đăng ký tiêm chủng.
Ông Ngô Văn Tuyên, trưởng phòng giáo dục quận Bình Tân cho biết.
Khó khăn hiện nay là thiếu mã định danh, các trường phải đề nghị phụ huynh về địa phương lấy mã định danh cho trẻ.
Quận cũng đang chỉ đạo ubnd phường hỗ trợ người dân trong việc này.
Như vậy, công tác tiêm chủng cho trẻ 5 đến 11 tuổi vẫn còn nhiều khó khăn trước sự đồng thuận của cha mẹ.
Vì lo lắng cho sức khỏe của con trẻ.
Tuy nhiên, trái với tâm lý sợ hãi thì nhiều phụ huynh lại rất nóng lòng mong con được tiêm ngừa vaccine COVID-19.
Rủi ro chỉ chiếm một phần rất nhỏ so với những lợi ích lớn từ việc vaccine cho trẻ.
Vì vậy, cha mẹ nên tìm hiểu thông tin từ những nguồn chính thống như báo Sức khỏe và Đời sống.
Để tránh mang tâm lý hoang mang về vấn đề tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thưa quý vị. Trước thông tin khoảng 30% phụ huynh do dự tiêm vaccine COVID cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế đang phối hợp các bộ, ngành liên quan và các địa phương chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực.
Để tiêm vaccine phòng COVID-19 cho nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi ngay sau khi được cung ứng vaccine.
Vấn đề an toàn tiêm chủng là ưu tiên cao nhất của chiến dịch này.
Bộ Y tế cho biết đến nay đã có hơn 53 quốc gia có kế hoạch triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ 12 tuổi.
Tại Việt Nam, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi sẽ từ tháng 4 và dự kiến hoàn thành trong quý 2.
Bộ Y tế đã phê duyệt hai loại vaccine phòng COVID-19 tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, đó là Pfizer và Moderna.
Mỗi trẻ cần được tiêm 2 mũi, cách nhau 4 tuần và chỉ tiêm 2 mũi vaccine cùng loại, không tiêm trộn với bất kỳ vaccine nào.
Các chuyên gia tiêm chủng lưu ý không sử dụng vaccine Pfizer của người lớn để tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Để tránh nhầm lẫn, lọ vaccine Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi có nắp màu cam.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương nêu rõ.
Cha mẹ, người giám hộ cần thông báo cho nhân viên y tế biết chính xác về tiền sử tiêm chủng, tiền sử dị ứng của trẻ.
Cũng như tình trạng bệnh lý nền, các loại thuốc điều trị mà trẻ đang sử dụng.
Những điều này rất quan trọng để bác sĩ có thể ra quyết định phù hợp.
Với mỗi loại vaccine lại có thể xuất hiện các phản ứng khác nhau.
Các phản ứng được báo cáo nhiều nhất ở trẻ em từ 6 đến dưới 12 tuổi sau liệu trình tiêm cơ bản hai mũi là.
Đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi, đau đầu, đau cơ, ớn lạnh, buồn nôn, sưng, đau ở nách, sốt, ban đỏ tại vị trí tiêm.
Sưng tại vị trí tiêm và đau khớp, phản ứng thường gặp là tiêu chảy, phát ban, nổi mề đay tại vị trí tiêm.
Phát ban tại vị trí tiêm, phản ứng ít gặp là chóng mặt, ngứa tại vị trí tiêm. Phản ứng rất hiếm gặp sau tiêm vaccine COVID-19 ở trẻ.
Đó là viêm cơ tim, viêm màng ngoài tim.
Tại Việt Nam hiện chưa ghi nhận phản ứng này đối với trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã tiêm vaccine phòng COVID-19 trong hệ thống y tế.
Hiện nay nhiều bậc cha mẹ băn khoăn về việc những trẻ em từng mắc COVID-19 có cần thiết tiêm vaccine nữa hay không.
Trả lời thắc mắc này, tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc.
Sinh dịch tễ Trung ương chia sẻ, tiêm vaccine sau khi nhiễm bệnh thì miễn dịch sẽ cao hơn, góp phần hạn chế nguy cơ tái nhiễm.
Thậm chí hạn chế hội chứng hậu COVID-19 và tình trạng COVID-19 kéo dài.
Bộ Y tế đã có văn bản thông báo tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới mười hai tuổi đã mắc covid mười chín.
Sau khi khỏi bệnh ít nhất 3 tháng.
Các đối tượng trên 12 tuổi đã mắc COVID-19 tiêm vaccine phòng COVID-19 sau khi hồi phục từ 3 đến 6 tháng.
Tóm lại, Bộ Y tế đã đề ra những thông tin cụ thể, chi tiết nhất về loại vaccine.
Kế hoạch tiêm chủng và các trường hợp đặc biệt cũng như phản ứng sau tiêm.
Thận trọng, an toàn, chính xác là yếu tố hàng đầu được đặt ra khi triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Không chỉ các thế hệ tương lai của đất nước mà cho mọi lứa tuổi ở Việt Nam.
Liên quan đến thông tin thủ đô Hà Nội đề xuất lùi lịch nghỉ hè của học sinh phổ thông.
Trong bản tin trưa nay chúng tôi có đề cập, hiện Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang lên kế hoạch kéo dài khung thời gian kết thúc năm học.
Sáng 14 tháng 4, đại diện Sở.
Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, Sở đang đề xuất xin ý kiến của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cùng Ủy ban nhân dân thành phố về việc lùi thời gian kết thúc năm học.
Nếu được phê duyệt, có thể học sinh Hà Nội sẽ nghỉ hè muộn hơn so với mọi năm.
Trao đổi với báo chí, ông Nguyễn Văn Hiếu, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cũng cho biết.
Dự kiến các trường tiểu học trên toàn thành phố sẽ kéo dài thời gian năm học.
Để các nhà trường có kế hoạch dạy học, củng cố kiến thức, đảm bảo chất lượng giáo dục.
Bởi bậc tiểu học học trực tuyến kéo dài, đến trường học trực tiếp muộn hơn các cấp học khác.
Còn đối với học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông, kết thúc năm học đúng kế hoạch.
Trong công văn gửi các sở giáo dục và đào tạo, các trường trung học phổ thông trực thuộc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép các địa phương chủ động điều chỉnh kế hoạch dạy học.
Để thích ứng với dịch covid mười chín.
Các trường vẫn còn quỹ thời gian 2 tuần dự phòng để thực hiện kế hoạch năm học.
Nếu thực sự cần thiết, địa phương có thể nới khung thời gian năm học rộng hơn so với quy định.
Để học sinh có thêm thời gian bù đắp khoảng trống về kiến thức, kỹ năng.
Do trước đó phải thực hiện năm học bằng hình thức trực tuyến qua truyền hình trong điều kiện dịch bệnh.
Việc linh hoạt thực hiện khung thời gian năm học có thể áp dụng trên phạm vi địa bàn nhỏ nhất là phường.
Xã đối với đối tượng học sinh nhỏ nhất là trẻ mầm non, tiểu học.
Trên tinh thần ưu tiên về chất lượng và để các trường có khoảng thời gian nhất định.
Sau khi kết thúc năm học, chuẩn bị cho năm học mới kế tiếp.
Dịch bệnh ở Việt Nam đã ổn định, công tác xây dựng đất nước, phát triển xã hội cũng đang từng bước được triển khai.
Vì vậy, việc đảm bảo chất lượng giáo dục, chất lượng đào tạo trong bối cảnh hiện tại là điều vô cùng cần thiết.
Vì giáo dục là chìa khóa của một đất nước hùng cường.
Xong, hoạt động dự kiến kéo dài năm học cũng nên phù hợp với từng độ tuổi.
Và cần được cân nhắc với từng trường hợp nếu thực sự cần thiết.
Trong bối cảnh học sinh các cấp đã đi học trở lại, trẻ mầm non cũng đã bắt đầu đến trường.
Đến hiện tại, nhiều đại học ở Hà Nội vẫn chưa cho sinh viên trở lại trường.
Trong đó có Đại học Thương mại, Đại học Công nghiệp Hà Nội, Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Tiếp tục duy trì dạy học online đối với sinh viên toàn trường học một số khóa.
Tại Học viện Nông nghiệp Việt Nam, trong nửa đầu tháng 4, sinh viên vẫn học theo hình thức trực tuyến.
Tuy nhiên, ngày 8 tháng 4, học viện thông báo cho sinh viên học theo các học phần mở.
Cho các lớp khóa 66 học tập trung từ ngày 18 tháng 4.
Sinh viên khóa 66 có thời khóa biểu học các phần học giáo dục quốc phòng học tập.
gian luyện ăn ở tập trung tại khu ký túc xá.
Sinh viên các lớp khác tiếp tục học online đến khi có thông báo mới.
Theo thông báo Đại học Thương mại đưa ra ngày 17 tháng 3, sinh viên khóa K55, K56 Đại học Chính quy.
Các lớp vừa làm vừa học liên thông, văn bằng 2, các lớp năm 3 chương trình liên kết quốc tế.
Một số lớp cao học học trực tuyến đến hết học kỳ 2 năm học 2021.
Với sinh viên khóa chính quy K57, các chương trình liên kết quốc tế năm thứ nhất và thứ hai.
Một số lớp cao học tại trường, hiệu trưởng giao giảng viên giảng dạy lớp học phần căn cứ tình hình thực tế từng tuần.
Số giảng viên, sinh viên là F, F1, chủ động linh hoạt áp dụng hình thức dạy học phù hợp.
Và thông báo cho sinh viên ít nhất một ngày trước khi giờ học bắt đầu.
Ngày 4 tháng 4, sinh viên Đại học Công nghiệp Hà Nội trở lại trường với các học phần thực hành ngay từ trước Tết Nguyên đán.
Giảng đường dạy lý thuyết vẫn đóng cửa.
Theo thông báo ngày 23 tháng 3, từ ngày 4 tháng 4, Đại học Công nghiệp Hà Nội tổ chức dạy học trực tiếp.
Đối với tất cả các lớp học thuộc đại học khóa 15 và các khóa đăng ký học cùng khóa 15.
Đại học khóa 16 và Đại học Liên thông khóa 16 ở Hà Nam, sinh viên cao đẳng các khóa.
Sinh viên đại học khóa 13 và các khóa đăng ký học cùng khóa 13 làm đồ án, khóa luận tốt nghiệp theo kế hoạch.
Học trực tuyến các nội dung lý thuyết.
Với nội dung thực hành, sinh viên học theo kế hoạch thông báo của khoa, trung tâm.
Đối với đại học khóa 14 và các khóa đăng ký học cùng khóa 14, từ ngày 4 tháng 4 đến ngày 17 tháng.
Bốn, trường tổ chức dạy học trực tuyến cho tất cả các lớp, sinh viên chuyển sang học tập trung từ 18 tháng 4.
Tại Đại học Công đoàn Hà Nội, trước Tết Nguyên đán, trường thông báo cho sinh viên chuyển sang học trực tiếp từ 24 tháng 2.
Tuy nhiên, ngày 21 tháng 2, trường cho sinh viên các năm nhất, 2, 3, trình độ đại học hệ chính quy.
Tiếp tục học trực tuyến do tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Hà Nội và các địa phương phức tạp.
Cùng với các trường, đến nay Đại học Kiểm sát Hà Nội vẫn duy trì hình thức dạy học trực tuyến.
Về lý do chưa cho học sinh trở lại trường vẫn chưa có thông báo từ các trường.
Mọi thông tin mới nhất về thời gian đi học của các trường đại học sẽ được chúng tôi cập nhật đến quý vị và các bạn trong các tin tức tiếp theo.
Dịch bệnh kéo dài là thời cơ để những đối tượng xấu lăm le thực hiện các hành vi trục lợi cá nhân.
Bên cạnh việc buôn bán hàng giả, hàng nhái.
Vật tư y tế hay các sản phẩm liên quan đến chữa trị COVID-19.
Thì việc lấy danh nghĩa người có chức quyền để nhận các khoản hỗ trợ dịch bệnh cũng là vấn đề đáng chú ý.
Cụ thể là tại Hà Nam, Vũ Thị Hân có hành vi tự xưng cán bộ làm chính sách và lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Ngày 14 tháng 4, Công an tỉnh Hà Nam cho biết Công an huyện Kim Bảng đã bắt giữ thành công đối tượng.
Có hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người già.
Người nhẹ dạ cả tin trên địa bàn xã Đại Cương, huyện Kim Bảng.
Danh sách đối tượng được cơ quan chức năng xác định là Vũ Thị Hân, sinh năm
Trú tại thôn Áng Hạ, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Đối tượng làm nghề tiếp thị bán men thông bể phốt di chuyển trên nhiều địa bàn.
Từ thành phố Hà Nội đến tỉnh Hà Nam.
Theo cơ quan chức năng, sáng ngày 11 tháng 4, đối tượng di chuyển đến địa bàn xã Đại Cương.
Và tự xưng là cán bộ làm chính sách hỗ trợ bệnh dịch COVID-19 đến hỗ trợ nhà vệ sinh.
Nhà tắm cho các gia đình, nhưng mục đích là để tìm kiếm con mồi.
Thấy bà Đỗ Thị Thơm sinh năm 1943 di chuyển một mình trên đường.
Hân nhanh chóng tiếp cận để tạo dựng niềm tin và đưa ra thông tin gian dối.
Về việc hỗ trợ bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tin tưởng, bà Thơm đã đưa cho đối tượng số tiền 4,8 triệu đồng.
Với hy vọng nhận được số tiền hỗ trợ hai suất có giá trị tổng 7,2 triệu đồng.
Sau khi giao tiền cho Hân, bà Thơm biết mình bị lừa nên đã đến công an xã Đại Cương để trình báo.
Sau khi nhận tin báo, công an xã Đại Cương đã triển khai.
Xác minh nguồn tin và kết hợp với các hệ thống camera để xác định hình ảnh đặc điểm của đối tượng.
Toàn bộ lực lượng công an xã Đại Cương được huy động để ra soát toàn bộ địa bàn.
Để truy tìm đối tượng nhưng không có thông tin.
Nhận định có thể đối tượng đã di chuyển sang địa bàn khác để tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo.
Nên công an xã Đại Cương sau đó chia làm 4 mũi di chuyển sang các địa bàn xã lân cận để truy tìm đối tượng.
Khi đến địa bàn xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng, lực lượng chức năng phát hiện một người phụ nữ.
Có đặc điểm nhận dạng giống với đối tượng lừa đảo được bị hại miêu tả lại.
Đối tượng sau đó được đưa về trụ sở công an xã Nhật Tân để đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó, Hân gặp bà Thơm và đưa ra thông tin gian dối về việc bà Thơm được hỗ trợ nhà vệ sinh và nhà tắm.
Với số tiền 3,6 triệu đồng một suất, nhưng bà Thơm phải nộp lệ phí với số tiền 2,4 triệu một suất.
Và chiếm đoạt tiền của bị hại.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của đối tượng.
Đã tìm ra cơ chế khiến người mắc COVID-19 trở bệnh nặng là thông tin mới nhất chúng tôi vừa cập nhật.
Về tình hình dịch bệnh thế giới.
Một nhóm các nhà nghiên cứu quốc tế do Trung Quốc đứng đầu đã xác định được cơ chế hoạt động phân tử.
Có thể làm tăng mức độ nghiêm trọng của các trường hợp mắc COVID-19.
Nghiên cứu trên vừa được công bố trên tạp chí chuyên ngành Science Signaling cho thấy sự hợp nhất.
Của các tế bào phổi bị nhiễm coronavirus có thể làm trầm trọng thêm các phản ứng viêm.
Do đó kích hoạt các dòng tín hiệu miễn dịch trong phổi, là nguyên nhân chính gây tổn thương phổi.
Ở những bệnh nhân mắc bệnh nặng.
Các nhà khoa học từ Học viện Khoa học Y tế Trung Quốc và Đại học Y khoa Liên hiệp Bắc Kinh.
Cùng những cộng tác viên của họ đã phân tích các mẫu bệnh phẩm cơ thể của những người tử vong do mắc COVID-19.
Các nhà khoa học đã tìm thấy mối tương quan giữa các trường hợp COVID-19 thể bệnh nặng.
Và sự hợp nhất của các tế bào biểu mô phổi được gọi là tế bào phổi.
Cũng đã được quan sát thấy ở khỉ và các tế bào nuôi bị nhiễm virus.
Sau đó, các nhà khoa học kiểm tra các tế bào thận phôi người biểu hiện protein đột biến.
Của virus SARS-CoV-2 gây ra COVID-19 hoặc bị nhiễm.
Virus gây viêm miệng và nổi mụn nước mang protein đột biến.
Kết quả các tế bào thận kết thúc hợp nhất và hình thành các tế bào mới với nhiều nhân.
Và các vi nhân cực nhỏ, kích hoạt cảm biến DNA trong chất lỏng tế bào.
Và sau đó đến lượt cảm biến này thu nhận một loại protein kích hoạt các gen mã hóa interferon loại 1.
Vốn giúp điều chỉnh hoạt động hệ thống miễn dịch của cơ thể.
Nhà khoa học Liu Xiaoman, đồng tác giả nghiên cứu trên cho biết.
Dữ liệu của chúng tôi cho thấy cơ chế hợp nhất các tế bào khí trong phổi của bệnh nhân.
COVID-19 có thể tăng cường sản xuất interferon và các cytokine khác, do đó làm trầm trọng thêm bệnh.
Tìm ra được cơ chế hoạt động sẽ là bước đầu giúp cho hoạt động nghiên cứu các giải pháp khắc phục.
Ức chế quá trình hợp nhất thuận lợi.
Phát hiện này được kỳ vọng có thể đưa ra manh mối để tìm ra các phương hướng điều trị.
Cho các bệnh nhân mắc COVID-19 ở thể nặng.
Tiếp theo là tin tức về dịch bệnh tại Mỹ.
Thưa quý vị, sau khi hàng chục quan chức Mỹ cùng tham dự một sự kiện dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đã tạo nên đợt bùng phát dịch COVID-19 và khái niệm siêu lây nhiễm COVID-19.
đang gây chú ý đặc biệt tại đất nước này.
Kênh CNN Mỹ cho biết siêu lây nhiễm COVID-19 lây lan quy mô lớn virus SARS-CoV-2.
Trong một sự kiện vẫn có thể xảy ra và mang rủi ro.
Nhưng các chuyên gia y tế công cộng đánh giá, trong giai đoạn này của dịch COVID-19.
Mọi người có thể sử dụng các công cụ để giảm thiểu rủi ro như vaccine phòng COVID-19.
Xét nghiệm COVID-19 tại nhà, khẩu trang và phương pháp điều trị giúp giảm tình trạng bệnh nặng.
Giáo sư William Schaffner tại Trung tâm Y tế Đại học Vanderbilt của Mỹ cho biết.
Nhiều người lo ngại về sự kiện siêu lây nhiễm, nhưng với mức độ miễn dịch tự nhiên.
và tỷ lệ tiêm vaccine trong cộng đồng, hầu hết những người mắc COVID-19 hiện nay.
Đều chỉ rơi vào tình trạng nhẹ và không phải nhập viện.
Một khác biệt lớn giữa tụ tập xã hội thời điểm này so với giai đoạn đầu dịch COVID-19.
Là nhiều người đã có miễn dịch với virus SARS-CoV-2 từ tiêm vaccine hoặc từng mắc và hồi phục.
Theo ước tính của CDC.
Tính đến tháng 12 năm 2021, dựa trên dữ liệu từ xét nghiệm máu.
Khoảng 95% người Mỹ trên 16 tuổi có kháng thể với virus SARS-CoV-2.
Bằng việc sử dụng đúng công cụ ngăn chặn đúng thời điểm.
Có hy vọng rằng siêu lây nhiễm COVID-19 có thể trở thành một điều trong quá khứ.
Ghi nhận chưa có trường hợp rơi vào tình trạng nặng sau sự kiện ở Washington.
Nhưng điều phối viên ứng phó với đại dịch COVID-19 của Nhà Trắng.
Ashish Jha ngày 11 tháng 4 cảnh báo.
Dịch COVID-19 chưa kết thúc, vẫn sẽ có các ca lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Và chúng ta phải tiếp tục thận trọng.
Đồng tình với ý kiến trên, một số chuyên gia cũng cho rằng.
Mặc dù nguồn vaccine và xét nghiệm COVID-19 đã có nhiều hơn.
Tình trạng siêu lây lan COVID-19 vẫn chưa kết thúc.
Vì vậy, việc nghiêm túc tuân thủ các phương án phòng chống dịch.
Để giảm thiểu nguy cơ lây lan, giảm thiểu rủi ro các ca mắc nặng.
Vẫn là điều cần thiết trong thời điểm này.
Trong bối cảnh thành phố trải qua làn sóng dịch bệnh COVID-19 nghiêm trọng nhất.
Từ trước đến nay, các trường học tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Buộc phải đóng cửa gần 3 tháng.
Tuy nhiên, đất nước này cũng đang chuẩn bị những phương án phòng dịch.
Đảm bảo an toàn cho học sinh đi học trực tiếp trở lại sau kỳ nghỉ lễ phục sinh.
Theo các quy định mới được đặt ra nhằm đảm bảo cho việc trở lại trường học.
Một cách an toàn, tất cả giáo viên và học sinh phải xét nghiệm nhanh hàng ngày.
Những lớp nào có trên 90% học sinh đã hoàn thành tiêm đủ hai liều vaccine.
Mới được phép học nửa ngày.
Báo Bưu điện Hoa Nam buổi sáng SCMP đưa tin.
Ngày học trực tiếp trở lại phụ thuộc vào từng khối lớp khác nhau.
Hình thức học trực tuyến vẫn sẽ được tổ chức trong trường hợp hình thức học trên lớp.
Của từng khối chưa bắt đầu trở lại.
Học sinh và giáo viên bắt buộc phải xét nghiệm nhanh hàng ngày.
Và chỉ những người có kết quả âm tính mới được phép vào trường.
Những người có kết quả xét nghiệm dương tính phải báo ngay kết quả.
Cho Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe và trường học.
Theo quy định mới nới lỏng phòng dịch, nếu phát hiện có một trường hợp mắc covid mười chín.
Các lớp học sẽ không bị đình chỉ cho đến khi cơ quan y tế hoàn tất cuộc điều tra.
Tất cả những học sinh có kết quả xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Qua test nhanh hàng ngày được phép đến lớp.
Các em bắt buộc đeo khẩu trang trong khuôn viên trường, kể cả trong giờ học thể dục.
Chỉ những học sinh đã được tiêm phòng đầy đủ mới có thể tham gia các hoạt động ngoại khóa.
Như chơi thể thao hay lớp học âm nhạc sau giờ học.
Hiệu trưởng các trường cho biết họ tin rằng ưu tiên có thể tham gia các hoạt động ngoại khóa.
Là một động lực để học sinh tiêm vaccine.
Đối với những học sinh nhỏ tuổi hơn không có khả năng chăm sóc bản thân.
Các trường cho biết các hoạt động mà không đeo khẩu trang không được tổ chức.
Chính quyền thành phố thông báo sẽ phát miễn phí 10 triệu bộ test nhanh cho các trường học.
Và khoảng 300.000 học sinh có nhu cầu sẽ được nhận miễn phí trong tháng tới.
Có thể thấy rằng không chỉ Việt Nam mà các nước trên thế giới đang cố gắng nỗ lực từng ngày.
Để đưa trẻ quay trở lại môi trường học tập nhanh nhất có thể.
Điều đó càng khẳng định thêm vai trò to lớn của ngành giáo dục đối với hoạt động phát triển đất nước.
Song, với tình hình dịch bệnh còn nhiều phức tạp tại Hồng Kông.
Việc đảm bảo chất lượng giáo dục cũng phải đi đôi với việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Vì vậy hiện tại, Hồng Kông vẫn áp dụng việc học trực tuyến với một khối lớp nếu tình trạng học trực tiếp không khả thi.
Thưa quý vị, tâm lý cẩn trọng trước những rủi ro của dịch COVID-19 vẫn được các nước trên thế giới chú trọng đặc biệt.
Dù nhiều nước về cơ bản đã kiểm soát được dịch bệnh, nhưng các phương án phòng chống dịch vẫn luôn được quan tâm hàng đầu.
Để hạn chế nguy cơ lây nhiễm và các trường hợp bất ngờ có thể xuất hiện bất cứ lúc nào.
Từ những biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Bản tin của chúng tôi ngày hôm nay được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.